Tại Nghệ An, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An cho biết đã cứu nạn thành công 17 ngư dân cùng tàu cá gặp nạn trên biển, đưa vào đất liền an toàn trong đêm qua, ngày 14 tháng 9.
Nhận được thông tin tàu cá NA 97175 TS bị hỏng hộp số cách mũi Ròn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về phía đông khoảng 71 hải lý.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã điều động tàu CN 9 cùng 15 cán bộ thuộc Hải đội 2 thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Sau hơn 10 tiếng đồng hồ vượt sóng to gió lớn, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận được tàu bị nạn.
Chủ phương tiện là ông Trần Đình Chất, 45 tuổi, quê xóm Minh Thành, xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu. Trên tàu có 17 thuyền viên cần cứu nạn khẩn cấp.
Cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Hải đội 2 đã tổ chức sơ cấp cứu cho các nạn nhân bị thương.
Trong khi khắc phục các sự cố của tàu, đồng thời hỗ trợ lương thực, thực phẩm cho các thuyền viên chống đói, sau đó kéo tàu bị nạn vào bờ.
Đến 23 giờ ngày 14 tháng 9, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã đưa được các thuyền viên và tàu cá bị nạn cập cảng Cửa Hội an toàn.